Dù ngày Tết có nhiều sản vật thơm ngon từ các vùng miền, song đồng bào dân tộc Mông trên dẻo cao Tây Bắc vẫn luôn gìn giữ tục lệ giã bánh dày, bởi đây là đặc trưng riêng của người dân nơi đây để thờ cúng tổ tiên trong ngày Tết.
Mỗi dịp đầu năm, tiếng giã bánh dày đều tay vang lên dưới các mái nhà người Mông, cho thấy cuộc sống hòa thuận, đồng lòng đang diễn ra trong sự sum vầy và no đủ.
Tục giã bánh dày của người Mông là nét đẹp văn hóa ẩm thực truyền thống vẫn giữ được trong thời đại hội nhập cộng đồng như hiện nay.
Với họ, mỗi dịp đầu năm, dù công việc có bận bịu đến đâu, mọi người cũng quây quần làm bánh dày để thờ cúng tổ tiên và mời khách tới thưởng thức.
Do vậy, tục lệ giã bánh dày thể hiện về một cuộc sống ấm êm, hạnh phúc, no đủ, sức khỏe dồi dào và hăng say lao động.
Đối với người Mông, bánh dậy tượng trưng cho.
Tình yêu và sự thủy chung của đôi lứa. Đặc biệt, bánh dày còn tượng trưng cho mặt trăng và mặt trời, là sự khởi nguồn của con người cũng như vạn vật.
Bánh dày của người Mông được làm bằng gạo nếp nương thơm và dẻo. Sau khi đồ chín, xôi được giã kỹ tạo ra bánh dày.
Cối giã bánh dày được làm bằng thân cây gỗ to, chắc, thớ mịn, có mùi thơm và khoét rỗng ruột.
Chày giã bánh dày cũng được làm bằng loại gỗ cứng và nặng để giã bánh thật nhuyễn.
Bánh sau khi giã nhuyễn được nặn thành những chiếc nhỏ và tròn trịa. Những người chọn giá bánh dày là.

Theo phong tục người Mông là đàn ông thì giã được thì đàn bà phải lái bánh dày. Tục giã bánh dày của người Mông là nét đẹp văn hóa ẩm thực truyền thống trong ngày Tết.
Bánh dày không chỉ là món ăn đặc sản của đồng bào dân tộc Mông, mà tục lệ làm bánh dày ngày Tết còn góp phần gìn giữ, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.